Một hoạt động nhằm thắp sáng lên ngọn lửa truyền thống cho thế hệ trẻ. Tham gia hội trại có 600 đoàn viên thanh niên tiêu biểu, đảng viên trẻ trên địa bàn thành phố và đoàn viên thanh niên lực lượng vũ trang quân khu 7, quân khu 4, sư đoàn 5, sư đoàn phòng không 367, tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm số 2 Bộ Công an, trường Đại học An ninh Nhân dân.
Tuổi trẻ học đường với tư cách là chủ nhân tương lai của đất nước, phải tự giác chấp hành pháp luật giao thông, tôn trọng giúp đỡ mọi người khi tham gia giao thông, có trách nhiệm với bản thân và cộng đồng, đi đúng làn đường, phần đường quy định, không tham gia đua xe trái phép.
Với tư cách là một học sinh, em nghĩ là trước hết là em cần phải chấp hành đúng những luật giao thông cơ bản do nhà nước đưa ra, vì nó không chỉ thể hiện mình là một con người chấp hành đúng luật, đúng văn hóa mà còn thể hiện được nét văn hóa giao thông trong học đường. Là học.
Em nghĩ là việc chấp hành luật giao thông là một điều rất cần thiết, bởi vì thực trạng hiện nay thì có rất nhiều tai nạn xảy ra nên mình phải tuân thủ những luật lệ mà nhà nước đã ban hành để giữ cho bản thân mình được an toàn.
Do đó, bồi dưỡng, nâng cao chuẩn mực văn hóa giao thông cho các tầng lớp nhân dân cần thiết phải được thực hiện ngay từ khi còn đang ngồi trên ghế nhà trường.
Đây là sự thể hiện của một quốc gia văn minh.
Hiện đại. Vì thế, mọi người đều phải có trách nhiệm xây dựng văn hóa giao thông dưới sự tổ chức, hướng dẫn của nhà nước.
Thưa quý vị, thưa các bạn, do dân số gia tăng.
Hiện nay tại thành phố Hồ Chí Minh, tình trạng ùn ứ và tắc nghẽn giao thông diễn ra hàng ngày, đặc biệt là vào các giờ cao điểm.
Vấn nạn này không những gây thiệt hại lớn về kinh tế mà còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến môi trường đầu tư và phát triển du lịch.
Tuy vậy, trong nhiều nguyên nhân thì nạn xe dù, bến cóc, trá hình, coi thường kỷ cương phép nước là một trong những nguyên nhân quan trọng.
Góp phần làm cho tình trạng giao thông thêm phần phức tạp, gây bức xúc trong nhân dân và ảnh hưởng nghiêm trọng đến an toàn giao thông và môi trường kinh doanh chân chính trên địa bàn thành phố.
Đến nay, xe dù đã biến tướng thành xe khách trá hình, còn bến cóc đã biến tướng thành bến xe khách lậu.
Xe khách trá hình thực chất là xe khách liên tỉnh giả danh xe hợp đồng, xe du lịch, tổ chức lập điểm đưa đón khách lậu trong nội thành, trốn không vào bến xe liên tỉnh.
Tình trạng xe dù, bến cóc đã gây bức xúc trong nhân dân. Tôi ở đây là chạy xe lái, anh em lái xe ôm đây cũng là 5-10 năm nay rồi. Thì con.
Đường Nguyễn Duy Dương này nó rất nhỏ hẹp, nhưng mà bến cóc xe dù như là Tân Cúc Phương hoặc là Tân Thanh Thủy hoặc là Hùng Cường này nọ đi trên con đường này rất nhiều. Những chiếc xe tải, những chiếc xe chở hành khách trên 25 chỗ ngồi ra vào thường xuyên, đi vào giờ cao điểm, lúc mà tan trường hoặc là tan chợ đã gây ùn tắc giao thông rất nhiều.
Xe dù hiện nay hoạt động rất nhộn nhịp ở một số tuyến đường tại trung tâm quận 1, quận 5, quận 10, quận Tân Bình, quận Gò Vấp, v.v.
Dù trong khung giờ cấm đậu đổ, xe khách vẫn ngang nhiên dừng đón, trả khách.
Họ lấy lòng lề đường làm nơi đón trả khách.
Trong đó có nhiều tuyến đường đã có hàng chục bến xe lậu mọc lên, như trên tuyến đường Trần Phú, Nguyễn Duy Dương, quận 5, đường Lê Hồng Phong.
Trần Nhân Tôn, quận 10, vân vân.
Những lá đơn bức xúc của người dân đã gửi đến các phương tiện thông tin đại chúng và truyền hình nhân dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Kêu cứu về nạn xe dù, bến cóc, gây ảnh hưởng đến sức khỏe và làm đảo lộn đến sinh hoạt và đời sống của họ.
Sau đây là ý kiến bức xúc của một số người dân.
Từ khi họ hoạt động ở đây thì chúng tôi không thể nào mà sống yên ổn.
Ngay trong cái căn nhà của mình, họ rất là ồn.
Nào tiếng kèn kèn hơi, rồi nhả phanh, rồi họ gọi khách đứng từ ngoài lòng đường, từ lề đường mà gọi vào trong nhà.
Thường thì các công ty khác tôi thấy họ vào trong nhà họ mời khách ra, nhưng ở đây họ rất coi thường dân cư ở đây.
Mà họ đứng từ ngoài họ gào khách đi ra bên ngoài từ cái đó cho nó rất là ồn ào.
Rồi xe lớn giường nằm liên tiếp về đây.
Đậu ở đây như là một cái bến xe cố định của họ.
Xây dù Bến Cóc đây thì nói chung là nó rất là phức tạp.
Ngày xưa thì không có cái bến xe thì nó sạch sẽ là cái nhất.
Thứ hai nữa là không có trộm cắp.
Bây giờ nó có trộm cắp rất là nhiều.
Cái thứ nhất, cái thứ hai nữa là rác dơ dáy.
Nó phức tạp.
Rất là bẩn.
Hàng năm, xe dù, bến cóc đã gây thất thu cho ngân sách thành phố hàng nghìn tỷ đồng.
Và gây bất bình đẳng giữa các đơn vị làm ăn chân chính.
Tháng 6 năm 2016, tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Giao thông Vận tải, Báo Giao thông.
Ủy ban Nhân dân thành phố đã tổ chức hội thảo về nâng cao năng lực quản lý và phương tiện vận tải hành khách.
Trong đó đã đề cập đến vấn nạn xe dù, bến cóc trên địa bàn thành phố.
Và thông tư 63 cũng đã đủ cơ sở pháp lý để xử lý.
Nhưng đến nay, tình trạng xe dù, bến cóc vẫn chưa bị xử lý mà còn có chiều hướng gia tăng hơn.
Còn một giải pháp.
Một giải pháp đơn giản nhất.
Đó là chúng ta thành phố nên thành lập những đoàn kiểm tra, thanh tra, kiểm tra.
Tại các điểm tổ chức bến xe khách lậu và các doanh nghiệp tổ chức xe liên tỉnh giả danh xe hợp đồng.
Đây là giải pháp cốt lõi nhất.
Thì tôi thì có một cái suy nghĩ và cũng đây là cũng là cái điều mà trăn trở của nhiều người.
Mà các cơ quan quản lý nhà nước và cũng như các doanh nghiệp.
Chúng ta cũng phải có một cái suy nghĩ để tìm ra những cái giải pháp nó tích cực.
Trong đó có một trong những cái mà phải làm của thành phố Hồ Chí Minh đó là lập lại cái trật tự an toàn giao thông trong thành phố.
Và cái trật tự an toàn giao thông trong thành phố để xảy ra hiện nay có một cái phần.
Đó chính là vấn đề quản lý nhà nước về vấn đề cái xe vận tải hành khách.
Mà ở đây nó đối với Thành phố Hồ Chí Minh thì nó có nhiều cái loại hình đang hoạt động.
Và nó đang diễn biến rất là phức tạp.
Mong rằng với sự vào cuộc của Ủy ban Nhân dân thành phố, sự nỗ lực của các ngành, tình trạng xe dù bến cóc trên địa bàn thành phố sớm được giải quyết.
Góp phần giảm ùn tắc giao thông và chấn chỉnh tình trạng xe dù bến cóc và xã hội đen thao túng, bảo kê trong hoạt động vận tải hành khách như hiện nay.
Quý vị và các bạn có những chia sẻ hoặc có những vấn đề cần được phản ánh, hãy liên hệ với chúng tôi qua hộp thư tbhcmhomnay.tv@gmail.com.